Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh vừa hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tiểu Cần đề nghị truy tố Thạch Quan, 36 tuổi, ở xã Phú Cần, huyện Tiểu Cần về tội vô ý làm chết người.
Trước đó giữa Thạch Quan và anh Trần Văn Giới đã xảy ra cự cãi và đánh nhau, anh Giới rượt đuổi đánh Quan.
Khi Giới dùng chân để đạp và đá thì anh Quan đã dùng tay gạt đỡ làm anh Giới mất thăng bằng, té ngửa về sau.
Đầu anh Giới đập xuống đường và bất tỉnh. Một lúc sau anh Giới tỉnh lại đi về nhà.
Ngay trong đêm, gia đình thấy anh Giới có biểu hiện bất thường nên đã đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Do vết thương quá nặng, anh Trần Văn Giới đã tử vong.